Thưa quý vị, lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã giải cứu thành công 3 nạn nhân trong vụ việc 17 công dân ở huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La xuất cảnh sang Campuchia lao động.
Vào ngày 13 tháng 5, tin vào lời nói ngon ngọt sang Campuchia làm việc nhẹ lương cao, Đinh Quang Dũng, Đinh Thị Nghĩa cùng chú tại huyện Bắc Yên và Lò Văn Tiến chú tại thị trấn Bắc Yên, tỉnh Sơn La đã xuất cảnh sang Campuchia lao động làm thuê.
Công việc chính là tìm kiếm và lôi kéo các khách hàng trên Facebook, Zalo, nạp tiền vào các app trò chơi trên mạng.
Theo các nạn nhân, họ phải làm việc với cường độ cao, nếu không làm đủ chỉ tiêu thì phải làm tăng ca, thậm chí còn bị đánh đập và trích điện. Nếu ai muốn về Việt Nam thì phải trả cho công ty 70 triệu đồng.
Trong khi đó, tại Tây Ninh, sáng nay Bộ đội Biên phòng tỉnh cũng đã tổ chức tiếp nhận 92 công dân Việt Nam trở về từ Campuchia.
Trong số này có 71 công dân chạy thoát khỏi sòng bạc Lucky 88 vào ngày 17 tháng 9.
Ngoài ra còn có 21 công dân.
Không có hộ chiếu, giấy tờ tùy thân cũng được lực lượng chức năng Campuchia trao trả.
Lãnh đạo Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh cho biết, sau khi hoàn tất các thủ tục bàn giao từ chính quyền nước bạn.
Cơ quan này sẽ đưa các công dân vào trạm biên phòng Mộc Bài để phục vụ công tác xác minh.
Công an thành phố Hải Phòng cho biết lực lượng công an thành phố phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Vừa lập chiến công đặc biệt xuất sắc, phá chuyên án thu giữ 56 bánh heroin, tổng trọng lượng hơn 20 kg.
Hơn 12,4 kg ma túy tổng hợp, hơn 300 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Cầm đầu đường dây này là Đặng Thị Huệ, trú tại thành phố Hải Phòng.
Trợ thủ đắc lực cho Huệ là Phạm Bích Nguyệt cũng trú tại thành phố Hải Phòng.
Huệ nhận chuyển phát ma túy từ nước ngoài đưa về, sau đó phân phát cho các đối tượng trong đường dây tiêu thụ trong nước.
Và chuyển ma túy đi nước thứ ba.
Tại cơ quan điều tra.
Huệ và Nguyệt đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định tạm giữ hình sự hai đối tượng trên.
Và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nguyễn Thị Kiều Trang đã nảy sinh ý định làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi đem đi cầm cố để chiếm đoạt tiền.
Trang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 16 năm tù trong phiên tòa diễn ra vào chiều nay.
Để thực hiện ý đồ trên, thông qua Facebook, Trang đặt làm giả hai giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Có diện tích hơn 750 m hai, sau đó đem cầm cố cho ông Nguyễn Trung Thành và ông Phan Văn Đoàn.
Với số tiền lần lượt là 1 tỷ đồng và 500 triệu đồng.
Khi bị phát hiện, Trang đã trả lại cho ông Thành 500 triệu đồng, sau đó cố tình trốn tránh.
Các nạn nhân đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an.
Tại phiên tòa, ngoài bản án 16 năm tù về hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Trang còn bị buộc phải trả lại số tiền 1 tỷ đồng cho hai bị hại.
Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ hai đối tượng gồm Đặng Văn Thêm.
Trú tại Hải Phòng và Trần Đình Trung, chú tại tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra vào năm 2021, một người phụ nữ trú tại huyện Duy Xuyên.
Thông qua mạng xã hội Facebook có làm quen với tài khoản có tên Nguyễn Ngọc Hưng do Đặng Văn Thêm làm chủ.
Qua thời gian trao đổi nói chuyện bằng tin nhắn, chị này đã để lộ những video nhạy cảm của cá nhân.
Thêm đã dùng những video này để gửi cho nhiều tài khoản Facebook là bạn bè của người phụ nữ này.
Nhằm đe dọa tống tiền, buộc chị phải chuyển 3 triệu đồng.
Ngoài ra, đối tượng Trần Đình Trung cũng nhận được video này.
Cũng đã tạo tài khoản Zalo, Facebook ảo để đe dọa tống tiền bị hại.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước ngày hôm nay đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thịnh trú tại xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước 14 năm tù.
Về tội giết người theo khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Theo cáo trạng, Thịnh và Nguyễn Thị Nương là vợ chồng có ba con chung.
Năm 2018, sau khi ly hôn, chị Nương sống như vợ chồng với Trương Thanh Phúc, trú cùng địa phương.
Nên giữa Thịnh và Phúc nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Ngày 21 tháng 11 năm 2021, Thịnh mang theo dao đựng trong ống tuyếp sắt.
Sau đó điều khiển xe máy chở theo con trai 11 tuổi đến nhà nương chơi.
Khi đến nơi thấy Phúc đang đứng trong phòng khách, Thịnh liền rút dao tấn công Phúc.
Khiến nạn nhân gục ngã tại chỗ và tử vong sau đó.
Riêng Thịnh cũng đã bị bắt giữ ngay sau khi gây án.
Bất ngờ ập vào khu vực thuộc khóm 4 thị trấn U Minh, huyện U Minh.
Công an tỉnh Cà Mau đã phát hiện và triệt xóa một tụ điểm đá gà ăn tiền với nhiều đối tượng tham gia.
Tại hiện trường có 16 đối tượng có liên quan tới hành vi đá gà ăn thua bằng tiền bị tạm giữ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạm giữ hai con gà, hai cặp cửa sắt, 5 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Số tiền gần 14 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng bị tạm giữ.
Tụ điểm đá gà trên là do một thanh niên người địa phương đứng ra tổ chức.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Một số đối tượng ngoại tỉnh đã thực hiện việc đột nhập trộm cắp tài sản của người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Với thủ đoạn rất tinh vi.
Có thời điểm chỉ trong vòng một ngày trên cùng một địa bàn.
Một đối tượng đã thực hiện chót lọt 4 vụ trộm cắp khiến cho người dân vô cùng bất an.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã khẩn trương truy xét và bắt giữ được các thủ phạm, làm rõ được những vụ trộm cắp xảy ra trên địa bàn thời gian qua.
Điện thoại di động, tiền là những tài sản chủ yếu bị một đối tượng đột nhập và lấy đi vào trung tuần tháng 9 vừa qua trên địa bàn quận Cẩm Lệ.
Có rất ít thông tin về đối tượng, kèm theo đó là tính chất manh động của đối tượng.
Khiến lực lượng cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ gặp không ít khó khăn.
Nhiều tổ trinh sát được tỏa ra khắp địa bàn.
Trong đó có một tổ công tác được cử vào tận Quảng Nam để xác minh và truy lùng đối tượng.
Sau khi tiếp nhận thông tin hai vụ trộm cắp tài.
Sản đột nhập xảy ra trên địa bàn phường, nhận thấy là vụ việc có tính chất nghiêm trọng.
Và khả năng đối tượng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội gây mất an ninh trật tự.
Thì lãnh đạo công quận cũng đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự tập trung qua đó phối hợp công phường.
Để mà xác minh làm rõ đối tượng.
Thì qua gần 2 ngày truy xét, xét thấy đối tượng có khả năng là có số tiền lớn và sẽ bỏ trốn.
Nên đã tập trung lực lượng để bắt giữ.
Đối tượng được xác định là Phạm Minh Nhật.
Trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, được di lý về thành phố Đà Nẵng ngay sau đó.
Từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, nhưng Nhật không lấy đó làm bài học.
Chỉ trong một ngày 13 tháng 9, tại khu công nghiệp Hòa Cầm thuộc phường Hòa Thọ Tây, quận Cẩm Lệ.
Nhật đã liên tiếp đột nhập vào nhà dân lấy cắp được nhiều tài sản có giá trị cao.
Em đi xe khách ra và thấy người ta sơ hở, người dân Đà Nẵng sơ hở rất là nhiều.
Cho nên thấy vậy là nảy sinh ý định.
Trộm cắp tài sản chủ yếu là tiền và điện thoại để về sử dụng mục đích cá nhân với lại là sử dụng trong ma túy.
Còn đây là đối tượng Trương Công Quảng, 19 tuổi, cùng trú tại tỉnh Quảng Nam.
Bị công an quận Cẩm Lệ bắt giữ vào đầu tháng 8 khi liên tiếp gây ra hơn 6 vụ trộm cắp trên địa bàn.
Chỉ với kìm cộng lực và một số dụng cụ thô sơ khác, Quảng dễ dàng bẻ khóa đột nhập.
Lấy đi nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay và tiền mặt.
Trong thời điểm nắng nóng này thì.
Đa số người dân chúng ta là hay chủ quan, mở cửa đường lùng, mở cửa các cửa sổ để cho lấy không khí bên ngoài.
Thì đây là một cái điều kiện thuận lợi để các đối tượng lợi dụng để đột nhập vào thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì qua đây thì cũng mong bà con chúng ta nên cảnh giác hơn và bảo vệ tài sản của chính mình.
Phần lớn các đối tượng trên đều còn rất trẻ nhưng lại có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chính sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân đã tạo điều kiện để số đối tượng trộm cắp thực hiện hành vi.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh cho mọi người về ý thức tự phòng, tự quản, tự bảo vệ tài sản của mình.
Kính thưa quý vị, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị liên quan khám nghiệm hiện trường.
Lập hồ sơ điều tra vụ cháy một căn nhà, đồng thời là tiệm sửa xe này nằm trên đường Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng, ngôi nhà đồng thời là tiệm sửa xe máy trên đường Bạch Đằng, phường 2, quận Tân Bình.
Khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội, người dân trong khu vực hô hoáng kêu cứu và huy động phương tiện tại chỗ tìm cách tiếp cận dập lửa.
Thời điểm này trong tiệm sửa xe có 6 người đang ngủ, nghe tiếng hô hoáng đã tháo chạy ra ngoài bằng lối cửa sau an toàn.
Người dân đã huy động bình chữa cháy mini dập lửa, nhưng do đám cháy xuất phát từ khu vực hẹp, mặt tiền đóng kín, khói và sức nóng dữ dội.
Nên việc khống chế ban đầu bất thành, nhiều người dân hốt hoảng di dời đồ đạc chạy khỏi nhà.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Bình đã điều động phương tiện và hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai chữa lửa.
Một tổ công tác đã dùng các công cụ phá cửa cuốn để đưa vòi rồng vào sâu bên trong.
Đám cháy được khống chế, tuy nhiên tiệm sửa xe bị cháy và hư hỏng nặng.
Nhiều tài sản gồm đồ dùng sinh hoạt, xe gắn máy bị cháy và hư hỏng.
Ghi nhận tại hiện trường, toàn bộ phần mặt tiền lầu 1 của tiệm sửa xe bị che lấp bởi bản quảng cáo khổ lớn.
Tầng trệt là cửa cuốn đóng kín, may mắn là tiệm sửa xe trên có cửa thoát hiểm phía sau.
Nên những người bên trong không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Công an quận Tân Bình đã phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 15 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Đạt Sa do Lê Quốc Đạt làm chủ.
Lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ 25 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ một số tăng vật có liên quan.
Cơ quan điều tra xác định trong số 25 đối tượng thì có 17 đối tượng.
Từng có tiền án tiền sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 15 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đánh hàng xóm dẫn đến tử vong, Lê Tấn Đạt, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt 5 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 13 tháng 4, khi Lê Tấn Đạt đến xã Hiệp Mỹ, Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ.
Thì vô cớ bị hàng xóm là ông Đoàn Văn Lân say rượu chặn xe không cho đi và chửi mắng.
Sẵn có hơi men trong người nên Đạt dừng xe lại đánh ông Lân, khiến ông này ngã xuống đường và tử vong sau đó.
Sau khi phát hiện ông Lân chết, Lê Tấn Đạt đã đến công an đầu thú.
Được yêu cầu dừng xe để kiểm tra, thế nhưng Phạm Minh Tân, trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Không những không chấp hành mà còn điều khiển.
Xe tông thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Tân vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 11 tháng 9, tổ công tác của công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với công an quận Hải Châu.
Thực hiện nhiệm vụ tuần tra chốt chặn, kiểm soát trên tuyến đường Đống Đa.
Trung úy Trần Quốc Thịnh, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Hải Châu.
Phát hiện Phạm Minh Tân điều khiển xe chở theo bạn gái có dấu hiệu vi phạm luật giao thông đường bộ.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên Tân không chấp hành mà tăng ga tông thẳng vào đồng chí Thịnh và tiếp tục bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận do không có bảng lái nên khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Thì lo lắng tăng ga bỏ chạy.
Hành vi của Tân đã khiến Trung úy Thịnh bị gãy xương chân và phải mổ cấp cứu, thương tích 12%.
Hiện Tân đang bị tạm giam với thời hạn hơn 2 tháng để tiếp tục phục vụ điều tra.
Liên quan đến vụ việc nông sản đạt chất lượng VietGAP với bao bì là rau củ Việt Nam.
Nhưng thực chất lại có xuất xứ từ Trung Quốc, được bày bán tại hệ thống cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Và ngày 21 tháng 9, Bách Hóa Xanh cho biết đã thu hồi và ngưng bán toàn bộ hàng hóa của công ty Đông A.
Đồng thời là yêu cầu nhà cung cấp này giải trình. Bách Hóa Xanh cũng gửi lời xin lỗi đến khách hàng.
Theo đó, Bách Hóa Xanh gửi lời xin lỗi tới các khách hàng và cho biết tôn chỉ của Bách Hóa Xanh.
Là tuân thủ đầy đủ quy định về xuất xứ hàng hóa và đảm bảo sự minh bạch nguồn gốc hàng hóa với khách hàng.
Qua sự việc này, Bách Hóa Xanh sẽ rà soát toàn bộ các nhà cung cấp để kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc hàng hóa đầu vào.
Bên cạnh đó, Bách Hóa Xanh đã ngay lập tức thu hồi và ngừng bán toàn bộ hàng hóa của nhà cung cấp Đông A.
Đồng thời yêu cầu Đông A phải giải trình về chất lượng nguồn gốc, sản phẩm và quy trình cung ứng.
Được biết, mặt hàng mà Bách Hóa Xanh nhập từ Đông A là mặt hàng nấm, không bao gồm các sản phẩm khác.
Theo dữ liệu, Bách Hóa Xanh bắt đầu ký hợp đồng với Đông A từ ngày 6 tháng 8 năm 2022 với tỷ lệ 3% trên tổng sản lượng mặt hàng nấm của chuỗi.